Thành ủy Hà Nội đã tổ chức hội nghị Hà Nội 50 năm thực hiện di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Và sơ kết 3 năm thực hiện chỉ thị số 05 của Bộ Chính trị.
Dự hội nghị có đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, đồng chí Hoàng Trung Hải.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội cùng các đồng chí lãnh đạo thành phố Hà Nội.
Phát biểu tại hội nghị, đồng chí Hoàng Trung Hải yêu cầu cán bộ đảng viên.
Trước hết là các đồng chí lãnh đạo quản lý các cấp của thành phố.
Cần phát huy tính nêu gương trong tự rèn luyện, tự tu dưỡng, tự soi, tự sửa.
và tinh thần phụng sự Tổ quốc, phụng sự nhân dân.
Trên cơ sở đó, truyền tải tới cán bộ, đảng viên và lan tỏa tới các tầng lớp nhân dân.
Nhằm tiếp tục thực hiện di chúc của Bác gắn với chỉ thị số 05 của Bộ Chính trị.
Một cách thiết thực và hiệu quả, bằng việc phấn đấu thực hiện cho được các mục tiêu.
Chỉ tiêu xây dựng Đảng, phát triển kinh tế xã hội, an ninh quốc phòng.
Như nghị quyết Đại hội Đảng bộ các cấp và Đại hội lần thứ 14 Đảng bộ thành phố đã đề ra.